Nhiều tỉnh thành miền Bắc như Vĩnh Phúc, Ninh Bình, Hưng Yên, Phú Thọ, Yên Bái, Bắc Giang, Thái Nguyên.
Yêu cầu người đến hoặc về địa phương dịp Tết Nguyên đán phải làm xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng PCR hoặc test nhanh.
Cụ thể như là tỉnh Vĩnh Phúc yêu cầu người từ Hà Nội đến về địa phương phải thực hiện xét nghiệm SARS CoV-2.
Tỉnh Ninh Bình yêu cầu những trường hợp có nhu cầu đến hoặc về Ninh Bình phải khai báo y tế.
Thông báo với chính quyền địa phương nơi cư trú và làm xét nghiệm sàng lọc SARS cov 2 bằng phương pháp real time PCR hoặc test nhanh.
Nếu âm tính mới được trở về gia đình.
Hay tỉnh Thái Nguyên thì yêu cầu giấy xét nghiệm với người đến về địa phương.
Người dân vận động thông tin đến người dân trong gia đình đang học tập và làm việc ngoại tỉnh.
Không đi về thành phố Thái Nguyên từ nay đến dịp Tết.
Tại tỉnh Quảng Ngãi vào thời điểm này thì người dân đi làm ăn xa quê đã bắt đầu trở về đảo Lý Sơn để đón Tết Nguyên đán.
Công tác kiểm soát phòng chống.
Dịch hiện đang được chính quyền và lực lượng chức năng tiến hành rất chặt chẽ trên tuyến vận tải Sa Kỳ Lý Sơn.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân ra đảo và về quê đón Tết an toàn.
Những hành khách này phải thực hiện đầy đủ việc kê khai y tế điện tử và quét mã QR mới được mua vé xuống tàu ra đảo Lý Sơn.
Ban quản lý cảng và cảng vụ đường thủy nội địa, Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi đã bố trí nhân viên trực tiếp hướng dẫn cho người dân.
Cài đặt phần mềm khai báo y tế điện tử.
Các trường hợp không sử dụng điện thoại smartphone sẽ được hướng dẫn khai báo y tế bằng giấy để đảm bảo kiểm soát chặt lịch trình di chuyển của từng người khi ra đảo.
Lực lượng quân y, bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ngãi được bố trí tại cảng để kiểm tra quá trình khai báo y tế của người dân.
Nhất là những người từ các tỉnh thành có dịch về Lý Sơn đón Tết.
Khi đầy đủ thủ tục khai báo y tế và đảm bảo các điều kiện phòng dịch mới cho xuống tàu.
Ở đây họ cũng khai y tế đầy đủ, họ biết cho mình đi ra.
Làm vậy thì nó an toàn cho dân đảo Lý Sơn rất là tốt.
Để đảm bảo cho tăng cường cho cái Tết đến xuân về cho bà con là ở các vùng dịch về rất là đông.
Đây là đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Sa Kỳ dưới sự chỉ đạo của Bộ Chỉ huy biên phòng tỉnh thì kiểm soát.
Cho bà con về từ vùng dịch. Hiện nay thì có cái dữ liệu ở đây làm thì hàng ngày đã chuyển ra cho huyện Yên Sơn tiếp tục khai báo y tế.
Và theo dõi sức khỏe cho con, đảm bảo công tác phòng dịch trong dịp Tết đến xuân về.
Theo dự báo, dịp cao điểm phục vụ Tết năm nay, lượng hành khách đi lại trên tuyến đường thủy Sa Kỳ ra đảo Lý Sơn.
Sẽ sụt giảm rất nhiều so với những năm trước.
Tuy nhiên, khó có thể dự lường vì nhu cầu đi lại phụ thuộc rất lớn vào tình hình kiểm soát dịch bệnh.
Kịch bản đã được xây dựng cho nhiều tình huống.
Ngành giao thông vận tải địa phương đã có phương án tăng phiên, tăng chuyến để đưa người dân về đảo đón Tết.
Khi lượng người về đảo tăng cao trong dịp Tết.
Chúng tôi đã tăng cường lực lượng, xây dựng các kịch bản, phương án cụ thể, bố trí nhân sự phù hợp.
Để hướng dẫn người dân du khách thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Cũng như là thực hiện cái việc quét mã QR đảm bảo các người dân hành khách đi đến Sa Kỳ Lý Sơn.
Đều nắm được thông tin và thể hiện rõ cái hành trình đến và đi tại cảng Sa Kỳ.
Tùy theo nhu cầu đi lại của hành khách, chúng tôi nắm thông tin dự báo và chúng tôi phối hợp với đơn vị vận tải.
Tăng cường các chuyến tàu đảm bảo vận chuyển hết hành khách đi từ Sa Kỳ về Lý Sơn trong cái dịp Tết này.
Tuyến đường thủy Sa Kỳ Lý Sơn hiện có 6 chiếc tàu cao tốc đã được kiểm định an toàn.
Và đưa vào hoạt động vận tải khách đi lại trong dịp Tết.
Các lực lượng chức năng vẫn đang kiểm soát chặt khâu phòng dịch.
Đồng thời tạo điều kiện thuận lợi, an toàn cho người dân đi làm xa trở về đảo Lý Sơn đón.